Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội và Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam.
Thông Sa Vanh Phong Vi Hẳn cùng đoàn công tác của Quốc hội và Hội hữu nghị Việt Nam Lào.
Đã đến thăm khu di tích lịch sử, địa điểm huấn luyện chính trị và Đại hội Chủ bị Đại hội 2 Đảng Nhân dân Lào tại tỉnh Hòa Bình.
Tại khu di tích, các đại biểu đã được giới thiệu về nội dung, giá trị lịch sử của khu di tích.
Trong những năm qua, khu di tích đã góp phần tuyên truyền, giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ của hai nước. Lương thực, thực phẩm các nhu yếu phẩm cần thiết.
Về tình hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào, Lào Việt Nam trong đấu tranh giải phóng dân tộc và xây dựng đất nước ở mỗi nước.
Ngày 25 tháng 12 năm 2012, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã quyết định xếp hạng khu di tích là di tích cấp quốc gia.
Phát biểu tại đây, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã nhấn mạnh.
Đây chính là minh chứng sinh động, cụ thể, thể hiện.
Tình cảm hữu nghị đặc biệt giữa hai đảng, nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Tỉnh Hòa Bình đã chủ động trong việc bảo tồn khu di tích, địa điểm huấn luyện chính trị và tổ chức đại hội chủ bị Đại hội 2 Đảng Nhân dân Lào.
Đây chính là một trong những địa chỉ đỏ, là minh chứng trong mối quan hệ hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào.
Đồng thời đồng chí cũng đề nghị Hội hữu nghị Việt Nam Lào phối hợp với các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Phú Thọ.
Là nơi có những sự kiện, những dấu ấn quan trọng giữa Đảng, Nhà nước, quân đội hai nước.
Phải có sự kết nối để đón tiếp nhiều hơn nữa các đoàn của nước bạn Lào đến tham quan, tìm hiểu lịch sử.
Nhằm tuyên truyền giáo dục truyền thống đoàn kết đặc biệt Việt Nam Lào, nhất là cho thế hệ trẻ.
Trong dịp kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao, ngày năm tháng 9 năm 1962, mùng 5 tháng 9 năm 2017.
Và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào 18 tháng 7 năm một nghìn chín.
Mười tám tháng 7 năm 2017.